Đoàn đại biểu của Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc tại tỉnh Phú Thọ.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã chúc mừng ông Bùi Minh Châu, Bí thư Tỉnh ủy được bầu giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Và ông Bùi Văn Quang được bầu giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ khóa 18, nhiệm kỳ
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao về những kết quả mà Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Phú Thọ đã đạt được trong thời gian qua.
Nổi bật là việc triển khai các phong trào, cuộc vận động do Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động.
Đồng chí mong muốn trong thời gian tới, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ tiếp tục tạo điều kiện để tổ chức thành công Đại hội Mặt trận Tổ quốc các cấp trên địa bàn tỉnh.
Tiến tới tổ chức thành công Đại hội Mặt trận Tổ quốc toàn quốc.
Trước đó, đoàn đại biểu Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã thành tâm làm lễ dâng hương tưởng niệm các vua Hùng tại khu di tích lịch sử đặc biệt quốc gia Đền Hùng.
Và trao tiền hỗ trợ xây dựng nhà đại đoàn kết cho 5 hộ nghèo trên địa bàn tỉnh.